Nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao đâm vào người đàn ông đi bộ qua đường khiến hai người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối qua trên đường Nguyễn Huệ, đoạn qua khu phố Bình Thiện, phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 19 giờ tối cùng ngày, trên đường Nguyễn Huệ, thành phố Đồng Xoài, Hoàng Văn Doanh, 21 tuổi, trú tại huyện Đồng Phú.
Điều khiển xe máy với tốc độ cao, bất ngờ đâm thẳng vào ông Nguyễn Văn Hùng, 53 tuổi, chú thành phố Đồng Xoài.
Đang đi bộ từ bên phải xe máy qua đường. Cú đâm mạnh khiến ông Hùng và Doanh ngã văng xuống đường và tử vong sau đó.